Thưa quý vị, đúng 7 giờ 30 phút sáng nay, gần 1 triệu thí sinh trên cả nước chính thức bước vào kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2020.
Với môn thi đầu tiên là ngữ văn, thời gian làm bài là 120 phút.
Đây là môn thi duy nhất theo hình thức tự luận, nội dung thi nằm trong chương trình trung học phổ thông.
Chủ yếu là lớp 12, các nội dung dạy học được tinh giản do tác động của dịch COVID-19 không được đưa vào đề thi năm nay.
Ngoài những kiến thức mang tính cơ bản, vẫn sẽ có độ phân hóa để phân loại thí sinh.
Sáng nay thí sinh làm bài ngữ văn trong 120 phút, bắt đầu từ 7 giờ 35 phút. Buổi chiều thí sinh tiếp tục thi môn toán trong 90 phút, bắt đầu từ 14 giờ.